Thưa quý vị, tiếp tục chương trình kỳ họp bất thường lần thứ 5 Quốc hội khóa 15, trong phiên làm việc sáng nay.
Sau khi nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra về dự thảo nghị quyết về một số cơ chế chính sách đặc thù.
Thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia, Quốc hội đã tiến hành thảo luận tại tổ về nội dung này.
Thảo luận tại tổ, nhiều đại biểu đề nghị các cơ quan của chính phủ cần rà soát kỹ hơn.
Các khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai ba chương trình mục tiêu quốc gia.
Dẫn đến việc tiến độ giải ngân vốn ngân sách nhà nước được giao còn rất chậm.
Thứ nhất là liên quan đến hỗ trợ về nhà ở cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Thì cái mức hỗ trợ nó rất là thấp.
Yêu cầu là các đối tượng mà phải xây nhà phải có đối ứng.
Thì mới đảm bảo được cái tiêu chí ba cứng thì mới giải ngân được.
Thì đối với những hộ nghèo và hộ cận nghèo thì họ cũng không thể nào có cái đối ứng để mà thực hiện.
Thứ hai nữa là về liên quan đến cái hỗ trợ phát triển sản xuất.
Hỗ trợ phát triển sản xuất mà lại cũng yêu cầu.
Cái đối tượng hỗ trợ thì đã là hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Nhưng mà lại yêu cầu phải có đối ứng.
Hỗ trợ mà có đối ứng như vậy thì tôi nghĩ rằng là nó cũng chưa phù hợp.
Và các hộ đấy cũng không thể nào có cái đối ứng mà thực hiện được.
Chủ dự án phát triển sản xuất trực tiếp sản xuất, cung ứng giống cây trồng vật nuôi.
Cơ quan quản lý dự án thanh toán trực tiếp chi phí sản xuất, cung ứng giống cây trồng vật nuôi.
Theo giá thị trường tại địa bàn thực hiện là như thế nào được coi là căn cứ của giá thị trường?
Và nếu như đã đưa ra là đặc thù thì phải quy định cụ thể để trên cơ sở đó là địa phương có thể thực hiện được.
Còn nếu không, mình chỉ nói là trên căn cứ theo giá thị trường thì rất khó.
Nếu như mà chúng ta cao quá thì lại cũng không bán được.
Nhưng mà nếu mà thấp quá thì lại có cái sự thất thoát.
Qua thảo luận, đa số các đại biểu tán thành việc thí điểm cơ chế đặc thù.
Quy định Hội đồng nhân dân cấp huyện được quyết định điều chỉnh phương án phân bổ vốn đầu tư công.
Kinh phí thường xuyên giữa các chương trình mục tiêu quốc gia.
Thí điểm phân cấp cho huyện, các huyện quản lý tổ chức thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia trong giai đoạn 24.
Là tôi nghiêng về phương án này.
Bởi vì là tại địa phương thì huyện mới biết là ở địa phương cần cái gì mà cần phải thực hiện cái gì.
Nó liên quan đến quá trình phân bổ.
Kinh phí nó một là nó kịp thời và nó hiệu quả, tránh lãng phí.
đã gọi là thí điểm thì nó cũng phải có một cái thời hạn thôi
Và nó có cái đánh giá để rồi xem lại đánh giá là xem có tiếp tục thực hiện không.
Hoặc là có nhân rộng ra không?
Thì tôi nghĩ là cái chuyện thí điểm thì chúng ta có thể là trong giai đoạn 2 năm.
Nếu chúng ta thống nhất thì 2024, 2025, 2 năm thì chúng ta có thể nhìn nhận đánh giá lại.
Được đầy đủ xem là cái việc thực hiện thế nào.
Trên cơ sở đánh giá tổng thể đó thì chúng ta quyết là.
Cái có tiếp.
Tục thực hiện không hay là thực hiện có mở rộng hay không.
Qua thảo luận, đa số đại biểu Quốc hội thống nhất không nên áp dụng quy định quản lý tài sản công.
Đối với các tài sản hình thành từ các dự án hỗ trợ phát triển sản xuất.
Sử dụng vốn ngân sách nhà nước trong các chương trình mục tiêu quốc gia.
Bởi theo đại biểu, các tài sản này có giá trị không lớn.
Mang mục đích ý nghĩa hỗ trợ cho người dân, hộ nghèo, vùng khó khăn.
Trong phiên làm việc buổi chiều, Quốc hội thảo luận tại hội trường.
Tiếp tục cho ý kiến vào dự thảo nghị quyết về một số cơ chế chính sách đặc thù.
Thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia, bổ sung kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Vốn ngân sách trung ương giai đoạn 2021-2025 từ nguồn dự phòng chung.
Tương ứng với nguồn tăng thu ngân sách trung ương năm 2022.
Cho các nhiệm vụ dự án đầu tư công và bổ sung kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Cho Tập đoàn Điện lực Việt Nam từ nguồn dự phòng của kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp Đại sứ Mozambique.
Tại Việt Nam Leonardo Rosario Manuel Pene đến chào tạm biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng Đại sứ Leonardo Rosario Manuel Pen.
Đã hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam, đồng thời đánh giá cao những đóng góp tích cực.
Của ngài đại sứ trong nhiệm kỳ qua đã góp phần củng cố, tăng cường và phát triển quan hệ.
Hợp tác giữa Việt Nam và Mozambique nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Mozambique nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm hy vọng sau khi về nước, ngài đại sứ vẫn sẽ tiếp tục là cầu nối, ủng hộ và giúp đẩy mạnh.
Hoạt động hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật của hai nước như nghiên cứu hai bên đàm phán.
Ký kết hiệp định về phòng chống tội phạm, trao đổi đoàn cấp cao của hai bên.
Trao đổi chuyên gia trong lĩnh vực mà hai bên cùng quan tâm.
Đáp lại sự đón tiếp của Bộ trưởng Tô Lâm, Đại sứ Leonardo Rosario Manuel Pen bày tỏ vui mừng và tin tưởng.
Trong những năm tiếp theo, mối quan hệ hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật của Mozambique với Bộ Công an Việt Nam.
Sẽ tiếp tục đạt được nhiều kết quả tốt đẹp trên lĩnh vực bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phòng chống các loại tội phạm.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã tổ chức gặp mặt chúc Tết.
Cán bộ công an cấp cao nghỉ hưu nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Trong không khí vui tươi, chuẩn bị đón Tết Nguyên đán cổ truyền Giáp Thìn.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm đã bày tỏ sự tri ân và gửi lời chúc sức khỏe.
Chúc mừng năm mới đến các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an, phu nhân và thân nhân gia đình các đồng chí lãnh đạo bộ đã từ trần.
Các đồng chí lão thành cách mạng, cán bộ tiền khởi nghĩa, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động, các tướng lĩnh, sĩ quan công an cấp cao qua các thời kỳ.
Tại buổi gặp mặt, Đại tướng Tô Lâm điểm lại kết quả các mặt công tác và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong đó có những nội dung chính của Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 79.
Những thành tích của lực lượng công an đạt được trong năm 2023 là hết sức toàn diện, có thành quả rõ rệt, cao hơn so với năm 2022 và các năm trước.
Kết quả này được lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao và để lại nhiều dấu ấn tốt đẹp.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, để đạt được những kết quả trên, có những đóng góp quan trọng của các đồng chí tướng lĩnh.
Sĩ quan cấp cao trong công an nhân dân qua các thời kỳ.
Mặc dù đã nghỉ công tác, nhưng các đồng chí vẫn rất quan tâm, góp nhiều ý kiến tâm huyết với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm khẳng định những tình cảm và sự cống hiến không ngừng của các đồng chí luôn là nguồn cổ vũ động viên.
Định hướng rất quan trọng đối với các thế hệ lãnh đạo, cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân hiện nay.
Góp phần quan trọng vào công tác bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn tiếp tục nhận được ý kiến quý báu của các đồng chí.
Để xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tiếp nối truyền thống anh hùng vẻ vang, thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Sáng nay, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã dự hội nghị triển khai chương trình công tác công an năm 2024 của Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Với quyết tâm cao, năm 2023, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã không ngừng nỗ lực hoàn thành xuất sắc.
Mọi nhiệm vụ chính trị được giao và đạt được nhiều kết quả nổi bật trên các lĩnh vực công tác.
Nổi bật như tỷ lệ điều tra khám phá các vụ án đạt 97%, tai nạn giao thông giảm sâu trên cả ba tiêu chí.
Đặc biệt, số người chết giảm 40%, số vụ cháy giảm cả về số vụ và thiệt hại về tài sản so với năm 2022.
Công tác cải cách hành chính đạt nhiều bước tiến vượt bậc. Năm
Năm 2023, Công an tỉnh được Bộ Công an xếp loại xuất sắc, xếp thứ 10 trên 63 địa phương, tăng 13 bậc so với năm 2022.
Ghi nhận những kết quả mà Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đạt được, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu.
Trong năm 2024, đơn vị cần tập trung đánh giá nghiêm túc việc thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị trong 2 năm qua.
Để tiếp tục xây dựng lực lượng công an thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đặc biệt, trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn sắp tới, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cần tăng cường lực lượng.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về pháo để giúp nhân dân đón Tết đầm ấm an vui.
Tại hội nghị, thừa ủy quyền của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao huân chương chiến công hạng 3 cho hai cá nhân.
Trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho một tập thể, bốn cá nhân, trao cờ thi đua xuất sắc của Bộ Công an cho ba tập thể.
Và tặng hoa cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh được đề xuất tặng cờ thi đua của chính phủ.
Và trưa nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã tới viếng đồng chí Trung tá Trần Duy Hùng, Phó trưởng Công an phường Thủy Vân, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã thăm hỏi, động viên, sẻ chia trước những mất mát to lớn của gia đình Trung tá Trần Duy Hùng.
Và mong muốn thân nhân của đồng chí cố gắng sớm vượt qua nỗi đau, ổn định cuộc sống.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định, Đảng, Nhà nước, Bộ Công an luôn quan tâm thực hiện tốt chế độ chính sách đối với cán bộ công an hy sinh.
Chia sẻ những đau thương để thân nhân các gia đình sớm vượt qua mất mát lớn lao này.
Đồng thời đề nghị Thành ủy Huế, Ủy ban nhân dân thành phố Huế, Công an tỉnh, Công an thành phố Huế quan tâm, có chính sách phù hợp kịp thời.
Tạo điều kiện giúp đỡ gia đình đồng chí Trung tá Trần Duy Hùng vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.
Trước tinh thần hy sinh dũng cảm vì bình yên cuộc sống cho nhân dân của Trung tá Trần Duy Hùng.
Bộ trưởng Bộ Công an đã có quyết định truy thăng cấp bậc hàm trước niên hạn từ đại úy lên trung tá cho đồng chí Trần Duy Hùng.
trao quyết định hỗ trợ gia đình đồng chí một trăm linh triệu đồng
Để đổi lấy sự bình yên và an toàn cho nhân dân.
Trong bất cứ hoàn cảnh nào, người chiến sĩ công an đều sẵn sàng đương đầu với hiểm nguy, kể cả sự an nguy tính mạng.
Đồng chí Trần Duy Hùng, Phó trưởng Công an phường Thủy Vân, thành phố Huế đã ra đi anh dũng như thế.
Khi lao vào khống chế đối tượng gây rối trật tự, đe dọa tính mạng, sức khỏe của người dân.
Giữa thời bình, một lần nữa, máu của người chiến sĩ công an đã đổ xuống vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Chiều tối ngày 12 tháng 1.
Tại phường Thủy Vân, thành phố Huế. Nhận tin báo từ người dân về việc đối tượng Nguyễn Tấn Sang thực hiện hành vi chặn xe, gây gổ đe dọa người đi đường.
Đồng chí Trần Duy Hùng cùng cán bộ trực ban và bảo vệ dân phố nhanh chóng có mặt tại hiện trường để xử lý vụ việc.
Tại đây, khi phát hiện tổ công tác, Sang chạy vào nhà rồi bất ngờ trở ra dùng dao tấn công.
Thấy đối tượng manh động, liều lĩnh, sử dụng hung khí nguy hiểm.
Đồng chí Trần Duy Hùng đã lao vào khống chế đối tượng, không để đối tượng đe dọa tính mạng của người dân trong khu phố. Trong lúc là khống chế giằng co với đối tượng thì đối tượng này đã dùng dao đâm nhiều nhát vào đồng chí Hùng. Sau đó thì các đồng chí còn lại trong tổ công tác đã tiến hành là khống chế bắt giữ đối tượng.
Được chuyển vào Bệnh viện Trung ương Huế cấp cứu.
Nhưng do bị thương quá nặng, đồng chí Trần Duy Hùng đã không thể qua khỏi.
Anh ra đi ở tuổi 41. Lá cờ Tổ quốc ôm lấy thi thể người chiến sĩ trẻ đã giữ tròn lời thề, suốt đời tận tụy phục vụ nhân dân vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.